Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông báo sẽ cấm ô tô dừng đỗ trên đường Điện Biên Phủ.
Từ ngã tư Hàng Xanh đến cầu Sài Gòn nhằm bảo đảm an toàn giao thông, giảm ùn tắc ở khu vực này.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, hiện nay tình trạng ô tô dừng đổ trên đường Điện Biên Phủ.
Gây mất trực tự an toàn giao thông, gây khó khăn cho người dân đi lại.
Từ thực trạng này, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thống nhất từ giữa tháng 12 năm 2019.
Các đơn vị triển khai cấm ô tô dừng đổ đường Điện Biên Phủ, đoạn từ ngã tư Hàng Xanh đến cầu Sài Gòn như sau.
Trên phần đường chính, cấm dừng và đổ ô tô theo cả hai hướng lưu thông.
Trên phần đường hỗn hợp, cấm dừng và đổ đối với ô tô khách và cấm đổ đối với các loại xe khác theo cả hai hướng lưu thông.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Lắp đặt các biển báo hướng dẫn lưu thông tại các khu vực giao lộ xung quanh.